Thưa quý vị, Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra vụ việc ba chiếc xe hơi đậu trong khu dân cư ở quận 7 bất ngờ bốc cháy cùng lúc.
Camera an ninh ghi lại cảnh người đàn ông nghi là châm lửa đốt vào rạng sáng ngày 12 tháng 3.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 4 giờ, hai ô tô 4 và 7 chỗ phủ bạc đậu trên đường 40, phường Tân Phong bất ngờ bùng cháy dữ dội.
Phát hiện sự việc, nữ chủ xe cùng nhiều người trong nhà dùng bình chữa cháy mini dập lửa xong bất thành.
Ít phút sau, lửa bao trùm toàn bộ ghế lái và đuôi xe 4 chỗ, trong khi đó ô tô 7 chỗ bị cháy xém đầu xe.
Trong lúc xảy ra cháy, camera an ninh khu vực đã ghi lại cảnh một người đàn ông đến gần hai ô tô nghi châm lửa ở bánh xe.
Cách đó 50 mét, một xe hơi Honda 7 chỗ đậu trên đường cũng cháy ngùn ngụt.
Cảnh sát sau đó điều khiển xe chữa cháy đến dập lửa. Hỏa hoạn thiêu rụi hai ô tô, chiếc còn lại hư hỏng phần đầu.
Nguyên nhân đang được cảnh sát điều tra.